Người được cho vẫn đang mất tích trong vụ khủng bố kinh hoàng tại nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga.
Thông tin này dựa trên yêu cầu tìm người của thân nhân, bạn bè đã mất liên lạc với người thân của họ vào thời điểm xảy ra vụ tấn công hôm 22 tháng.
Danh sách mất tích gồm những người không thể liên lạc được sau vụ việc và những người không nằm trong số các trường hợp bị thương hoặc thiệt mạng.
Cho đến nay, 140 người đã được xác định thiệt mạng trong thảm kịch này.
Hiện người nhà các nạn nhân mất tích hy vọng rằng một số người có thể vẫn còn sống.
Trong khi đó, hãng thông tấn TASS dẫn thống kê của cơ quan y tế Nga tính đến sáng ngày 27 tháng 3, số người bị thương trong vụ khủng bố trên đã tăng lên 360 người, trong đó có 11 trẻ em.
Có tới 92 trường hợp bị thương đang phải nhập viện, 63 người đã được xuất viện và 205 người đang được điều trị ngoại trú.
Giới chức Nga cho biết.
Đã có trên 7.700 người tình nguyện hiến máu cho các nạn nhân của vụ tấn công khủng bố và hiện các cơ sở y tế có đủ thuốc và máu cho những người bị thương.
Vụ khủng bố xảy ra tại nhà hát Crocus City Hall.
Tối 22 tháng 3 vừa qua, phòng hòa nhạc Crocus đã bị thiêu rụi hoàn toàn sau khi các đối tượng khủng bố tấn công và phóng hỏa.
Nhà chức trách Nga đã bắt giữ 11 đối tượng tình nghi, trong đó có 4 đối tượng tình nghi trực tiếp thực hiện vụ tấn công bị buộc tội khủng bố.
Sau vụ tấn công.
Khủng bố tại Nga, Pháp đã nâng mức cảnh báo khủng bố lên cao nhất.
Quốc gia châu Âu tiếp theo là Đức.
Bộ Nội vụ nước này cho biết sẽ áp dụng các biện pháp kiểm soát biên giới tạm thời ở tất cả các tuyến biên giới của Đức.
Để ngăn chặn những phân tử bạo lực có thể xâm nhập vào nước này.
Đặc biệt là khi Đức chuẩn bị đăng cai vòng chung kết giải vô địch bóng đá châu Âu Euro 2024.
Bắt đầu từ ngày 14 tháng 6 đến ngày 14 tháng 7 tới đây.
Theo Bộ trưởng Nội vụ Đức, thì việc kiểm soát biên giới sẽ nhằm đối phó với mối đe dọa từ chủ nghĩa khủng bố.
Những kẻ cực đoan, côn đồ và các tội phạm bạo lực khác.
Các biện pháp cũng sẽ bao gồm cả lĩnh vực an ninh mạng để chống lại các cuộc tấn công trên không gian mạng.
Đây là việc làm cần thiết để giữ an toàn cho công dân và đảm bảo an ninh cho sự kiện thể thao quốc tế Euro 2024.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết an ninh luôn là ưu tiên hàng đầu của Đức.
Và việc kiểm soát không có gì bất thường.
Hiện các cơ quan an ninh của Đức chưa thực hiện bất kỳ thay đổi nào trong đánh giá an ninh.
Về mối đe dọa khủng bố đối với Đức sau vụ tấn công ở Nga.
Song các biện pháp an ninh thích hợp sẽ được thực hiện ngay lập tức nếu rủi ro ở Đức gia tăng.
Israel ngày hôm qua đã ném bom một số mục tiêu ở thành phố Rafah.
Bất chấp sự phản đối từ cộng đồng quốc tế và làm dấy lên nỗi lo ngại của hơn 1 triệu người Palestine.
Đang trú ngụ tại nơi ẩn náu cuối cùng ở rìa phía nam của dải Gaza này.
Các quan chức y tế địa phương cho biết.
Một trong những cuộc không kích của Israel đã làm 11 người trong một gia đình thiệt mạng.
Ngoài ra, một số cuộc không kích tại những địa điểm khác ở Rafah cũng gây ra thương vong.
Trong một diễn biến liên quan cùng ngày, Mỹ cho biết Israel đã đề nghị sắp xếp lại. With respect to Rafah is one that would be a mistake.
Cuộc họp cấp cao về kế hoạch quân sự ở Rafah thuộc dải Gaza.
Sau khi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu trước đó đã hủy cuộc họp này.
Đây được xem là một nỗ lực nhằm giảm căng thẳng giữa hai nước đồng minh.
Hiện Mỹ đang lên kế hoạch với Tel Aviv để sắp xếp cuộc gặp.
Vào một thời điểm thích hợp.
Trước đó hôm 26 tháng 3, ông Netanyahu đã quyết định hủy chuyến thăm.
Của hai cố vấn cấp cao tới Washington sau khi Mỹ bỏ phiếu trắng.
Không phủ quyết nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức ở Gaza.
Đầu tuần trước, trong cuộc điện đàm giữa Tổng thống Mỹ và Thủ tướng Israel.
Ông Biden đã phản đối kế hoạch tấn công của Israel nhằm vào Rafah.
Nơi hơn 1,5 triệu người Palestine đang lánh nạn.
Trong khi ông Netanyahu vẫn quả quyết với dự định của mình.
Vị lãnh đạo Israel cho biết thêm, ông.
Rafah với mục tiêu đánh bại Hamas.
Tuy nhiên, ông cũng tuyên bố nếu cần thiết, Israel sẽ tự mình đưa quân vào Rafah.
Liên minh quân sự Mỹ-Anh đã tiến hành các cuộc không kích.
Nhằm vào thành trì của lực lượng Houthi ở tỉnh Sada phía bắc của Yemen.
Nguồn tin trên cho biết, cuộc tấn công nhằm vào khu vực Ankutenat ở quận Bakim.
Song không cung cấp thêm thông tin chi tiết. Sada là thành trì của thủ lĩnh Abdulmalik al-Houthi.
Và một số chỉ huy chủ chốt của lực lượng Houthi.
Hiện Liên minh quân sự Mỹ và Anh chưa bình luận về thông tin trên.
Trước đó một ngày, lực lượng Houthi tuyên bố đã thực hiện 6 cuộc tấn công bằng máy bay không người lái.
Và tên lửa trong vòng 72 giờ nhằm vào các tàu hàng ở Vịnh Aden và Biển Đỏ.
Lực lượng Houthi ở Yemen đã tiếp tục thực hiện các cuộc tấn công nhằm vào các tàu thương mại.
Gần eo biển Bab al-Mandeb chiến lược ở Biển Đỏ để gây áp lực với Israel trong cuộc xung đột ở Gaza.
Để đáp lại các cuộc tấn công của Houthi, từ tháng 1 vừa qua,
Mỹ và các đồng minh đã liên tục tấn công nhiều mục tiêu của lực lượng này ở Yemen.
Hàng nghìn người dân Hungary đã biểu tình trước tòa nhà Quốc hội ở thủ đô Budapest.
Nhằm yêu cầu Thủ tướng Viktor Orbán từ chức.
Cuộc biểu tình diễn ra sau khi Peter Migat, luật sư thân cận với chính phủ và đang dự định thành lập đảng mới.
Trước đó đã công bố đoạn ghi âm cuộc trò chuyện với Judit Varga, vợ cũ kiêm Bộ trưởng Tư pháp Hungary.
Trong băng ghi âm thì bà Gaga đã tiết lộ trợ lý của ông Orbán.
Đã nỗ lực xóa bỏ một số tài liệu của vụ án hối lộ nghiêm trọng.
Vụ án liên quan tới cựu Thứ trưởng Tư pháp Pan Vonner.
Người vào năm 2022 bị cáo buộc nhận hối lộ từ người đứng đầu văn phòng tư pháp Georgi Sas.
Cả hai đều không nhận tội và công tố viên đang đề nghị án tù với hai người.
Công tố viên cho biết họ sẽ phân tích đoạn ghi âm mà Makia đưa ra.
Cũng như sẽ thu thập thêm bằng chứng liên quan.
Cáo buộc và biểu tình xảy ra vào thời điểm nhạy cảm chính trị đối với Thủ tướng Viktor Orbán.
Khi các cuộc bầu cử nghị viện châu Âu dự kiến diễn ra vào tháng 6.
Cũng như hai đồng minh thân cận của ông gồm cựu Tổng thống Katalin Novak.
Và cựu Bộ trưởng Tư pháp Varga buộc phải từ chức.
Theo dữ liệu sơ bộ vừa được Bộ Nội vụ Anh công bố tính tới hết ngày 27 tháng 3.
Nhà chức trách nước này đã phát hiện hơn 4.600 người vượt biển Manche.
Trên những chiếc thuyền nhỏ để nhập cảnh trái phép vào Anh.
Đây là mức cao kỷ lục từ trước tới nay.
Sự gia tăng này chắc chắn sẽ gây thêm áp lực đối với Thủ tướng Anh Rishi Sunak.
Hiện đảng bảo thủ của ông Rishi Sunak đang tụt lại so với đảng Lao động đối lập.
Trong các cuộc thăm dò dư luận, với vấn đề nhập cư là mối lo ngại lớn đối với một số cử tri.
Thủ tướng Anh Rishi Sunak coi việc ngăn chặn những chiếc thuyền nhỏ.
Chở người di cư bất hợp pháp đến Anh là một trong năm ưu tiên chính của ông.
Năm ngoái, số người vượt biên bất hợp pháp vào Anh đã giảm 36.
So với con số cao kỷ lục của năm 2022.
Người phát ngôn của Bộ Nội vụ Anh hồi tuần trước đã nhấn mạnh.
Sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với cảnh sát Pháp.
Để ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp qua eo biển Manche.
Tuy nhiên, phía đảng Lao động đối lập chỉ trích.
Chính phủ đã không thực hiện được mục tiêu là ngăn chặn những người di cư qua biển.
Các bệnh viện đa khoa lớn ở Seoul của Hàn Quốc đang phải chịu thiệt hại kinh tế lớn.
Do các bác sĩ tập sự nghỉ việc hàng loạt hơn một tháng qua.
Khiến các hoạt động y tế không thể triển khai đầy đủ.
Và dịch vụ y tế phải cắt giảm do không thể tiếp nhận bệnh nhân.
Theo nguồn tin y tế.
Đến ngày 27 tháng 3.
Năm bệnh viện lớn được mệnh danh là Big Five.
Đang phải gánh chịu mức thiệt hại tài chính lên tới hơn 1 tỷ won mỗi ngày.
Do tình trạng các bác sĩ tập sự nghỉ việc hàng loạt.
Do thiếu nhân sự.
Các bệnh viện đã tiến hành gộp các bước của quy trình chữa bệnh.
Sáp nhập các khoa và giảm số phòng cấp cứu.
Sau thời điểm ngày 19 tháng 2.
Khi các bác sĩ tập sự nghỉ việc hàng loạt.
Các bệnh viện cũng đồng loạt hạn chế điều trị cho những bệnh nhân nhẹ.
Và hoạt động tập trung vào những bệnh nhân bị bệnh nặng.
Để đối phó với tình hình tài chính sụt giảm.
Các bệnh viện lớn không chỉ kéo giãn thời gian điều trị.
Giảm số bệnh nhân nhập viện.
Đóng cửa hoặc sáp nhập các khoa phòng chuyên môn.
Mà còn phân bổ lại cơ cấu nhân sự.
Do số lượng ca phẫu thuật giảm mạnh.
Và không thể tiếp nhận bệnh nhân nhập viện điều trị.
Nên trừ bác sĩ và y tá.
Các bệnh viện đang buộc các nhân viên khác nghỉ phép không lương.
Trong phiên giao dịch vào ngày 27 tháng 3 tại thủ đô Tokyo.
Đồng yên của Nhật Bản đã giảm xuống mức thấp nhất.
Trong 34 năm so với đồng đô la Mỹ.
Ở mức là 151,97 yên đổi một đô la Mỹ.
Trước diễn biến này, Bộ Tài chính Nhật Bản thông báo.
Sẽ có các biện pháp quyết liệt để ngăn đồng yên mất giá quá mức.
Trong đó không loại trừ khả năng can thiệp vào thị trường ngoại hối.
Bộ trưởng Tài chính Nhật Bản Shunichi Suzuki nhấn mạnh.
Sẽ có hành động thích hợp và không loại trừ bất kỳ lựa chọn nào.
Để đối phó với biến động quá mức của đồng yên.
Đây được coi là một trong những lời cảnh báo mạnh mẽ nhất.
Tới các nhà đầu tư.
Điều này làm dấy lên đồn đoán rằng.
Chính phủ Nhật Bản có thể can thiệp vào thị trường tiền tệ.
Lần đầu tiên kể từ cuối năm hai nghìn.
Nguyên nhân khiến đồng yên mất giá được cho là do.
Ngân hàng Trung ương Nhật Bản duy trì lãi suất ở mức 0%.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính nhận định.
Nhiều khả năng các hành vi đầu cơ cũng dẫn đến đồng yên lao dốc.
Theo giới chuyên gia, nếu chính phủ Nhật Bản quyết định can thiệp.
Vào thị trường tiền tệ. Ngân hàng Trung ương Nhật Bản sẽ bán.
Các tài sản được định giá bằng đồng đô la Mỹ.
Mà cơ quan này đang nắm giữ, ví dụ như trái phiếu chính phủ Mỹ để mua đồng yên.